Tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Ban Dân vận Trung ương Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương Đảng dẫn đầu.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Do đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước dẫn đầu.
Tại cuộc hội đàm, đồng chí Say Sổm Phon Phôn Vi Hản nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao.